Thưa quý vị và các bạn, vào khoảng 12 giờ 45 phút ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh An Giang đã bất ngờ kiểm tra hành chính tại điểm kinh doanh karaoke Sam trên đường Hà Hoàng Hổ thuộc khóm Đông Thành, phường Đông Xuyên, thành phố Long Xuyên và phát hiện hàng chục đối tượng dương tính với chất ma túy đá.
Khi phát hiện lực lượng chức năng kiểm tra, nhiều thanh niên đã bỏ chạy. Kiểm tra nhanh 31 khách tại quán karaoke này, lực lượng công an đã phát hiện 19 người có dương tính với ma túy đá.
Chủ tịch UBND phường Đông Xuyên đã ra quyết định đưa các đối tượng này vào cơ sở điều trị cai nghiện ma túy tỉnh An Giang trong thời gian 30 ngày. Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra.
Đang nhận số ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh vào Quảng Nam.
Một đối tượng đã bị tổ công tác của đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam phối hợp với Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 bắt quả tang.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 15 tháng 9, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Trần Quý Thạch, trú tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, khi đối tượng vừa nhận gói bưu phẩm nghi là tàng trữ trái phép chất ma túy.

Tại km số 57 + 400 trên quốc lộ 4D thuộc địa bàn huyện Tam Đường của tỉnh Lai Châu.
Khiến 13 người tử vong và 3 người khác bị thương nặng.
Các chuyên gia của Bệnh viện Việt Đức về sọ não, lồng ngực, chấn thương.
Cùng với các bác sĩ gây mê hồi sức đã lên Lai Châu để hỗ trợ cấp cứu vụ tai nạn.
Có 3 trường hợp chấn thương rất nặng sẽ phải chuyển về Hà Nội để phẫu thuật.
Đến Lai Châu vào khoảng 4 giờ sáng ngày hôm nay, các chuyên gia đã hỗ trợ khám phân loại bệnh nhân.
Trước mắt các chuyên gia đánh giá có 3 nạn nhân rất nặng không đủ điều kiện để phẫu thuật ngay tại Lai Châu.
Và cần phải chuyển về Bệnh viện Việt Đức để phẫu thuật cấp cứu.
Ba trường hợp bị chấn thương rất nặng gồm bệnh nhân Trần Bình bị chấn thương sọ não.
Não đang tụ máu, đã xử trí mổ cấp cứu ban đầu, dẫn lưu màng phổi.
Trường hợp thứ hai là mẹ con chị Trần Tú Hường bị đa chấn thương, gãy cả ba vị trí chân, tay, vai.
Còn con gái là chị Nguyễn Thị Thu Hà bị gãy đùi.
Ba ca bệnh này cần được chuyển đi Hà Nội và trên xe sẽ có các bác sĩ đi cùng.
Trước đó vào khoảng 10 giờ sáng ngày 15 tháng 9, vụ tai nạn thảm khốc đã xảy ra trên tuyến quốc lộ 4D.
Đoạn qua huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu khiến 13 người tử vong.
Nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn thảm khốc này được xác định là do xe bồn mất phanh.
Lao với tốc độ nhanh đã tông vào xe chở khách khiến cả hai xe bay xuống suối.
Còn vào khoảng 0 giờ 45 phút rạng sáng ngày hôm nay, hai lái xe ủi của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Hào Hưng đang chuẩn bị bốc xếp hàng ở cảng Quy Nhơn.
Thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã bị chết ngạt trong hầm tàu Unifortune quốc tịch Panama.
Hai công nhân bị nạn này gồm Nguyễn Việt Hoàng, 41 tuổi, trú tại Bạc Liêu.
Và Nguyễn Văn Ngữ, 31 tuổi, trú tại Phú Yên.
Theo thông tin ban đầu cho biết, khi tàu Funny Fortune đang làm hàng dăm gỗ.
Tại cầu cảng Quy Nhơn thì anh Hoàng xuống kiểm tra hàng hầm số 2 thì bị ngất xỉu.
Còn anh Ngữ xuống ứng cứu cũng tiếp tục bị ngất xỉu.
Ngay sau đó, công nhân đã báo cáo với lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Định đã lập tức có mặt.
Tại hiện trường và đưa hai công nhân ra khỏi hầm tàu vào lúc 1 giờ 30 phút sáng cùng ngày.
Nhưng cả hai đã tử vong. Hiện các cơ quan chức năng của tỉnh Bình Định đang điều tra vụ việc.
Thưa quý vị, bắt đầu từ đêm nay, tức là vào lúc 0 giờ ngày 17 tháng 9.
Cả ba nhà mạng sẽ tiếp tục chuyển thuê bao 11 số về 10 số gồm Viettel, Vietnam Mobile và G-Mobile.
Mobifone và Vinaphone không có kế hoạch chuyển đổi trong đêm nay.
Sau khi chuyển đổi, khách hàng vẫn có thời gian quay số song song từ ngày 15 tháng 9.
Đến hết ngày 14 tháng 11 năm 2018, tức là thuê bao gọi đến cả mã mạng cũ và mã mạng mới đều nghe máy được.
Từ lúc 0 giờ ngày 15 tháng 11 năm 2018 đến 23 giờ 59 phút ngày 30 tháng 6 năm 2019 là giai đoạn duy trì âm thông báo. Từ 23 giờ 59.
Phút ngày 30 tháng 6 năm 2019, cuộc gọi chỉ thành công khi người sử dụng quay số theo mã mạng mới. Hàng loạt các dự án đô thị đã bị băm nát hoặc điều.

Khu đô thị trở nên nhếch nhác. Đầu tiên ở Hà Nội đó là khu đô thị kiểu mẫu Linh Đàm, một thời là niềm mơ ước của bao người.
từ lúc h ngày mười bảy tháng chín các nhà mạng sẽ tiếp tục chuyển đổi trong đêm nay
Sau đó nữa là khu ngoại giao đoàn tại quận Bắc Từ Liêm bị điều chỉnh quy hoạch.
Và mới đây nhất, các dự án như Xuân Phương Residence và Forster Villa thuộc phường Xuân Phương, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Do công ty cổ phần Tasco làm chủ đầu tư cũng đã và đang bị phá nát quy hoạch.
Thực trạng này diễn ra một cách ngang nhiên, thế nhưng dường như tất cả các bên liên quan đều phải bó tay.
Nhìn vào hình ảnh tổng quan của khu đô thị sinh thái Xuân Phương hay còn gọi là Xuân Phương Residency và Forsia Villa.
Hẳn ai cũng mong muốn được sống ở một nơi như thế này.
Tất cả những villa, biệt thự đã được phê duyệt thiết kế cùng một kiểu dáng để tạo sự thống nhất mỹ quan đô thị.
Thưa quý vị và các bạn, đây là khu đô thị kiểu mẫu đã được Hà Nội lựa chọn là điểm nhấn của thành phố Hà Nội.
Là một nơi đáng sống của thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, hiện nay thì vẫn đang tồn tại rất nhiều những cái sai phạm về trật tự xây dựng như là cơi nới, sửa chữa.
Thậm chí là đập phá.
Toàn bộ công trình để xây lại không đúng với thiết kế ban đầu.
Điều này không chỉ gây tổn thất về kinh tế cho bản thân mỗi một hộ gia đình mà còn là tổn thất kinh tế cho xã hội.
Đồng thời gây nên mất an ninh trật tự trên địa bàn của khu đô thị này.
Điển hình là các khu biệt thự, những villa đã được chủ đầu tư bàn giao cho chủ nhà.
Theo đúng thiết kế đã được Sở Quy hoạch Kiến trúc, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phê duyệt.
Tuy nhiên, hiện nay ông chủ của những căn biệt thự này.
Đã và đang đưa thợ từ khắp nơi về để cải tạo, sửa chữa lại.
Nhà thì cơi nới thêm mái, nhà thì đập bỏ thiết kế bên ngoài để xây lại.
Thậm chí là có những căn biệt thự đã được đưa vào sử dụng với hình dáng khác hẳn so với thiết kế ban đầu của chủ đầu tư.
Khi được hỏi về việc tại sao lại xây đi đập lại.
Một người tự xưng là quản lý ở một biệt thự cho biết họ mới đến đây một tháng, không biết gì.
Nhưng lại tỏ thái độ bức xúc và chỉ tay sang căn nhà đối diện.
Thanh áo 6 này. Thanh ông chạm nhiều nhất nhá. Đấy, sang đây quay quay mình này.
Không chỉ nhà này, nhà kia, nhà ông Sáu.
Mà khoảng hơn 100 căn villa đã được bàn giao cho chủ nhà đã và đang được sửa chữa.
Còn lại khoảng 900 căn nếu được bàn giao.
Thì không ai dám chắc là nó sẽ không bị phá nát để xây lại.
Câu chuyện vi phạm trật tự xây dựng đô thị tại khu đô thị sinh thái Xuân Phương lúc này.
Có vẻ như không còn là câu chuyện của cá nhân mỗi hộ gia đình ở đây.
Đó là trách nhiệm của Ủy ban.
Dân phường sở tại và của chủ đầu tư công ty cổ phần Taxco. Ủy ban nhân dân phường phải chịu trách nhiệm chứ. Vâng, nó là quản lý nhà nước mà. Thế thì trách nhiệm đối với Taxco là đơn vị đang quản lý khu đô thị này. Vẫn là chủ đầu tư vì chưa bàn giao về cho Ủy ban nhân dân phường để quản lý từ hạ tầng cơ sở đến các nhà mà chỉ đã bàn giao cho chủ nhà.
Không chỉ những khó khăn về việc giải quyết vi phạm trật tự xây dựng dự án khu đô thị sinh thái Xuân Phương.
Ở đây đã tồn tại một thực tế.

Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ Taxco về trách nhiệm của chủ đầu tư và ban quản lý trong việc để xảy ra tình trạng vi phạm, tái vi phạm trật tự xây dựng ở khu đô thị sinh thái Xuân Phương.
Ông Lê Chí Thức, tổng giám đốc công ty cho biết, đơn vị quản lý ở đây cũng gặp những khó khăn riêng.
Còn thẩm quyền giải quyết những vấn đề mà truyền hình Công an Nhân dân hỏi thì chỉ có công ty cổ phần Taxco mới có thể trả lời.
Chúng tôi sẽ tiếp tục làm rõ những vi phạm về trật tự xây dựng đô thị sinh thái Xuân Phương.
Cũng như là trách nhiệm của chủ đầu tư là công ty cổ phần Tasco trong các bản tin sau.
Xin mời quý vị và các bạn cùng quan tâm theo dõi.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác, sau 4 ngày thi đấu một cách sôi nổi, căng thẳng.
Vào sáng ngày hôm nay tại nhà thi đấu Trịnh Hoài Đức, Hà Nội.
Giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam lần thứ 12 năm 2018 đã chính thức khép lại với nhiều dư âm tốt đẹp.
Được coi là sân chơi lành mạnh, bổ ích của đội ngũ nhà báo, phóng viên trong cả nước.
Giải bóng bàn Quốc hội Nhà báo Việt Nam lần thứ 12 năm 2018.
Thu hút 231 vận động viên tham gia thi đấu ở 12 nội dung.
Như tiền lệ, giải đấu vẫn đem đến cho người xem những pha thi đấu kịch tính, đẹp mắt.
Giải đấu không chỉ góp phần nâng cao sức khỏe cho đội ngũ người làm báo trên cả nước.
Tăng cường giao lưu giữa các cơ quan thông tấn báo chí.
Mà còn là nơi phát hiện ra những tay vợt xuất sắc trong giới báo chí Việt Nam.
Có thể nói lần này là một cái giải đấu được tổ chức với một cái quy mô lớn hơn.
Với số lượng vận động viên tham gia nhiều hơn, số đoàn nhiều hơn và nội dung.
Thi đấu nhiều hơn và đặc biệt là có cái sự tham gia của nhiều cấp hội.
Từ các cái vùng miền xa ở trên cả nước.
Chúng ta thấy ở đây cái tinh thần thi đấu rất là quyết liệt.
Nhưng mà tràn đầy cái tinh thần đồng chí đồng nghiệp và tinh thần thể thao cao thượng.
Và sau mỗi trận đấu như thế thì là một cái niềm vui chia sẻ cho nhau.
Giải bóng bàn toàn quốc Hội Nhà báo Việt Nam lần thứ 12 năm 2018.
Là một mùa giải mà có thể nói là thành công trên mong đợi.
Và chúng ta hy vọng là với một cái thành công như vậy.
thì nó sẽ có một cái nguyên liệu tốt nhất
Tiền đề cho những mùa giải tiếp theo.
Tại giải đấu năm nay, đội Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an.
Đã xuất sắc giành 2 huy chương vàng, 4 huy chương bạc.
Đây cũng là lần thứ ba liên tiếp đội Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an.
Giành được huy chương vàng nội dung đồng đội nam.
Một thành quả xứng đáng cho những nỗ lực tập luyện, thi đấu không biết mệt mỏi.
Của đội ngũ nhà báo, phóng viên trong lực lượng công an nhân dân.
Trong lĩnh vực chuyên môn thì có thể nói đây là một diễn đàn.
Một cái sân chơi rất bổ ích và lý thú đối với những người làm báo chúng tôi.
Qua đây chúng tôi có là một cái dịp chúng tôi có thể giao lưu gặp gỡ nhau.
Trao đổi thêm công tác chuyên môn, mở thêm rất nhiều mối quan hệ.
Đối với các bạn bè đồng nghiệp ở ngoài.
Từ đó tăng cường khả năng về nghiệp vụ về báo chí.
Trên lĩnh vực công tác chuyên môn thể thao thì giải đấu là một cái dịp rất tốt.
Đối với mỗi vận động viên, đặc biệt những người làm báo của Bộ Công an.
Qua đây mỗi người có thể giao lưu với nhau, gặp hỏi thêm những cái chiến thuật.
Rồi nhiều giờ đấu khác nhau.
Qua đó sẽ giúp chúng ta tăng thêm cái khả năng, tăng thêm cái kỹ chiến thuật ở trong thi đấu.
Giải đấu năm nay thì cái tính chất quy mô cũng như là cái mô hình tổ chức rất là lớn.
Chính vì vậy nên bản thân cũng có những sự tập luyện rất là cẩn thận và chu đáo.
Trước khi tham gia giải đấu.
Tôi cũng thường xuyên có những cuộc giao lưu giữa Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an.
Với lại các đơn vị khác trước giải đấu.
Để có thêm những trận đấu và có thêm kinh nghiệm tích lũy.
Để khi tham gia giải đấu có được cái tinh thần cũng như thể trạng tốt nhất cho giải đấu này.
Kết quả chung cuộc giải đấu năm nay.
Ban tổ chức đã trao 12 bộ huy chương ở 12 nội dung thi đấu cho các vận động viên.
Giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam từ lâu đã trở thành sự kiện quan trọng.
Với những người làm báo cả nước, góp phần vào sự phát triển của phong trào thể dục thể thao.
Trong các cấp hội, cơ quan báo chí và thực sự trở thành ngày hội của những người làm báo cả nước. Vừa rồi là các tin tức cập nhật trong 24 giờ qua. Còn ngay bây giờ thì xin mời quý vị cùng đến với nhịp sống 24/7 sau ít phút quảng cáo. Xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, nhiều hoạt động chăm lo Tết Trung thu cho trẻ em nghèo, nhiều vấn đề được đặt ra trong thương mại điện tử, sự mong ngóng hồi hộp đợi chờ.
Khắc phục, tuy nhiên cơ sở vẫn tái phạm. Xe máy xúc tự xuống đường từ thùng xe tải. Chiếc xe máy xúc tự lái xuống đường một cách an toàn mà không cần đến dụng cụ hỗ trợ. Cư dân mạng tỏ ra thán phục sự thuần thục của tài xế xe máy xúc, nhưng cũng không khỏi lo lắng về độ nguy hiểm của vụ việc. Chó mẹ liều mình cầu cứu người đi đường.
Thấy chó con bị thương nằm dãy dụa giữa lòng đường.
Chó mẹ đã liều mình lao vào dòng xe cầu cứu các phương tiện đi lại cứu con mình.
Nhiều người khi xem clip không khỏi xúc động về tình mẫu tử của chú chó.
Và để lại nhiều bình luận thán phục sự khôn ngoan của chó mẹ.
Thanh niên truy sát cả họ nhà chuột theo phong cách game đối kháng.
Cho rằng nợ dầu phải trả bằng máu.
Thanh niên lập tức thực hiện một cuộc truy quét gắt gao.
Và tiêu diệt thành công một gia đình nhà chuột.
Miệng ngậm chặt camera, tay lăm lăm cây gậy.
Thanh niên lầy lội khiến cư dân mạng thán phục khi chứng kiến màn truy sát căng thẳng.
Đoạn clip được thanh niên đến từ Tiền Giang hậu kỳ công phu.
Chèn thêm hiệu ứng hình ảnh, âm thanh sóng động.
Tạo cảm giác như trong game hành động.
Người phụ nữ đu mình trên cabo xe ô tô.
Tố tài xế đâm xe rồi bỏ chạy.
Đoạn clip vừa xuất hiện nhanh chóng thu hút sự chú ý trên mạng xã hội.
Không rõ vì lý do gì mà người phụ nữ trong cảnh quay lại đu bám trên cabo của chiếc xe ô tô đang chạy.
Vừa hô hoán tài xế đâm xe mình rồi bỏ chạy.
Chưa thực hư của vụ việc, nhưng hành động của người phụ nữ bị nhiều người chỉ trích vì liều lĩnh.
Ông bố trẻ điệu con trong quần để rảnh tay nấu ăn cho vợ bệnh.
Mới đây, hình ảnh ông bố Đảm vừa kéo léo cho con trong quần điệu sau lưng.
Vừa tranh thủ nấu nướng phụ vợ được chia sẻ trên mạng xã hội.
Thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng.
Nhiều người không khỏi bật cười trước bộ dáng hài hước của hai bố con.
Bên cạnh đó, nhiều chị em tấm tắc khen ngợi.
Ông chồng Đảm khi vừa chăm con vừa nấu nướng phụ vợ.
Với mong muốn mang đến cho các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn một mùa Trung thu trọn vẹn.
Nhiều hoạt động chăm lo vui Trung thu cho trẻ em đã diễn ra tại một số quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm tạo sân chơi cho các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn được hưởng một cái Tết Trung thu trọn vẹn và ý nghĩa.
Thành đoàn Tp Hcm, Trung tâm Công tác Xã hội Thanh niên.
Phối hợp với các câu lạc bộ, đội nhóm, công tác xã hội.
Tổ chức chương trình Trung thu Ánh trăng tuổi thơ.
Trao tặng 300 phần quà và nhiều suất học bổng cho các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Tại địa bàn xã Hưng Long, huyện Bình Chánh.
Ngoài cái việc mà mình tổ chức các phát quà cho các em.
Thì các gian hàng trò chơi dân gian, gian hàng ẩm thực.
Đặc biệt là trong năm nay có cái chương trình là.
Cái gian hàng làm cùng làm lồng đèn chơi với lại các em.
Thì đây là một trong những cái mà mình trung tâm tái tạo.
Mong muốn đưa cho các em đến với những cái mùa Trung thu truyền thống.
Bên cạnh đó thì mình cũng trung tâm tác xã thành phố.
Cũng tổ chức thêm những cái hoạt động như.
Dành cho bệnh nhi ở bệnh viện Nhi thành phố.
Rồi ở Bà Rịa Vũng Tàu, ở Vĩnh Long và Bình Thuận.
Thông qua hoạt động này, các đơn vị mong muốn.
Mỗi gia đình, nhà trường và cộng đồng.
Sẽ nâng cao trách nhiệm trong việc bảo vệ, chăm sóc và giáo dục trẻ em.
Đồng thời tạo điều kiện cho những em có hoàn cảnh khó khăn.
Ở khu vực ngoại thành được tham gia các hoạt động vui chơi.
Mang đậm nét văn hóa dân gian.
Qua đó góp phần cùng xã hội quan tâm.
Tạo niềm tin cho các em có ý chí và nghị lực vươn lên trong cuộc sống.
Em cảm thấy rất là thú vị.
Nó là một cái món quà to lớn cho các em.
Em nhỏ khó khăn, mang lại niềm vui cho các em nhỏ.
Em thấy là mấy anh chị làm lồng đèn cho những bạn nghèo.
Rất là bắt mắt và đẹp.
Thì bản thân em cũng rất là vui vì đã góp sức chung để làm những cái lồng đèn đẹp như vậy.
Em hy vọng là các bạn sẽ có một mùa Trung thu ý nghĩa và tuyệt vời.
Cũng nằm trong chuỗi hoạt động chăm lo trung thu cho thiếu nhi.
Chương trình Trăng yêu thương được tổ chức tại Trung tâm Văn hóa quận 5.
Đã hỗ trợ quà Tết Trung thu cho 400 trẻ và gia đình.
Trong số 25.000 trẻ em bị ảnh hưởng bởi hivs.
Có hoàn cảnh khó khăn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với sự chung tay góp sức của mạnh thường quân.
Trung tâm công tác xã hội.
Các quận huyện khác trên địa bàn thành phố.
Sẽ tổ chức nhiều chương trình trung thu cho trẻ em.
Từ nay đến rằm tháng 8 âm lịch.
Thưa quý vị, việc nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về thương mại điện tử.
Và tạo ra một hệ sinh thái lành mạnh trong tất cả các khâu.
Từ mua bán tới giao nhận.
Là những vấn đề được các doanh nghiệp cũng như cơ quan chức năng quan tâm.
Trong buổi tổng kết thực hiện 5 năm.
Thực hiện nghị định số 52 trên 2013.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Những năm qua cho thấy quy mô thị trường bán lẻ trực tuyến.
Có tốc độ tăng trưởng cao.
Xu hướng tăng dần trên 20% mỗi năm.
Từ 2,2 tỷ usd năm hai nghìn.
Đến 6,2 tỷ usd năm hai nghìn.
Có thể nói.
Thương mại điện tử dần trở thành quen thuộc.
Với người tiêu dùng.
Mà đặc biệt ở các thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Và là một kênh bán lẻ hiệu quả.
Của những tập đoàn nổi tiếng cho tới những doanh nghiệp siêu nhỏ.
Thực sự là cái vấn đề mà người mua.
Họ mua một cái món hàng.
Nhưng mà khi mà họ nhận được.
Họ lại nhận một món hàng mà nó không giống như họ mong muốn á.
Là nó xảy ra không phải từ.
Dạo này gần đây.
Mà nó xảy ra từ cái thời mà thương mại điện tử bắt đầu luôn rồi.
Cái cách làm của chúng tôi là.
Chúng tôi có những cái chương trình bảo vệ.
Khi mà khách hàng họ nhận được cái món hàng đó.
Họ sẽ có một cái khoảng thời gian.
Để họ xem xét, họ kiểm tra, đánh giá cái món hàng đó.
Nếu mà họ cảm thấy cái món hàng đó nó là một.
Món hàng nó có vấn đề không có đúng với lại cái mô tả.
Thì họ hoàn toàn có thể chỉ cần.
Gọi điện hoặc là chỉ cần.
Một ghế nhấp thôi.
Là họ có thể thực hiện khiếu nại.
Và tôi nghĩ là cái cơ chế này là rất là phổ biến.
Tất cả các sàn lớn.
Không chỉ ở Việt Nam mà những trên thế giới.
Chính vì sự phổ biến và tăng trưởng mạnh.
Theo từng năm của thương mại điện tử.
Nên tình trạng hàng gian, hàng kém chất lượng.
Đây là một vấn đề bức xúc không chỉ của người tiêu dùng.
Mà của cả doanh nghiệp trong lĩnh vực này.
Tính tới nay, chỉ riêng thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có hơn 10.000 website chiếm 47% cả nước.
Cũng từ khi triển khai Nghị định 52.
Thành phố đã xử lý hơn
Vụ vi phạm pháp luật thương mại điện tử.
Với tổng số tiền phạt trên 11 tỷ đồng.
Và cũng có một số những cái đóng góp.
Để cho chúng ta sẽ.
Sau 5 năm thì chúng ta sẽ bổ sung.
Chúng ta sẽ sửa đổi một số cái nghị định.
Hoặc là chúng ta sẽ đổi nghị định.
Để trở thành những cái.
Thứ nhất là phải.
Gỡ bỏ những cái rào cản.
Về pháp lý không cần thiết.
Tạo điều kiện thúc đẩy cho.
Kinh doanh thương mại điện tử.
Cũng có thể.
cũng có thể
Để quản lý chặt chẽ hơn.
Đối với những hành vi.
Mà đã được quy định.
Không nên có.
Trong kinh doanh thương mại điện tử.
Theo lãnh đạo Bộ Công Thương.
Thương mại điện tử là lĩnh vực.
Chịu tác động mạnh mẽ nhất của công nghệ.
Ngày càng đa dạng về cách thức hoạt động.
Và sự phức tạp về chủ thể tham gia.
Nên vấn đề quản lý chất lượng hàng hóa.
Quản lý thuế thương mại điện tử.
Hay nhiều vấn đề mới khác.
Sẽ là bài toán mà cơ quan quản lý.
Cần tập trung giải quyết.
Trong giai đoạn tới.
Bao mùa nay chờ cá là chuyện tự nhiên.
Vào mùa nước nổi ở đồng bằng sông Cửu Long.
Những ngày lũ mới về.
Phù sa và những đàn cá lớn cũng về.
Mong ngóng chờ đợi.
Trong hồi hộp.
Thế nhưng giờ đây.
Không ít chuyện bất thường xảy đến.
Có năm mùa nước nổi.
Nhưng lại thiếu nước.
Cũng có năm cá về rất ít.
Năm nay nó nhiều hơn năm rồi dữ lắm mà cá thì không có. Chứ người ta nói đổ nước nếu mà ở trên đầu nguồn á, mà nó đổ về đây á, thì mới có cá nhiều. Còn này hả, ống mưa, cứ ống mưa không là nước mưa dưng dưng lên nhiều mà nhưng cá không có. Toàn là ốc với cua không. Mùa lũ năm nay tuy không lớn lắm.
Nhưng cũng đủ.
Để bà con ngư dân.
Có một mùa nước tạm đủ ăn.
Cá tôm nhiều lắm.
Đưa cá đi khắp nơi.
Trên các cánh đồng.
Người ta chỉ bắt.
Những con cá lớn để ăn.
Còn những con cá nhỏ.
Thì thả chúng.
Có ruộng đồng.
Chờ mùa sau.
12 con ngục.
Đủ thứ cá hết trơn á.
เริ่มกระจัด
Cá chế.
Rồi cá lóc.
Gì cũng vô.
rồi vô chân
Con nào vô là.
Với nấy.
Cũng có cá.
Bằng ngón tay vậy đó.
Chú phá lại chân à.
Mấy cái đó thả lại chân à.
Ốc bươu vàng.
Thì có nhiều.
Những con ốc này.
Trước đây chỉ dùng.
Để cho gia cầm ăn.
Ngày nay cá tôm.
Còn ít quá.
Nó cũng dần.
Thì nói chung.
Người Bắc thì.
Ấy thì mùa nước.
Cũng như là.
Bắt vậy đó chứ.
Thấy.
11, 12 giờ đi rồi.
Làm rồi tới.
bốn năm giờ
Một giờ mấy.
Đi đổ rồi.
Khi chiếc ghe di chuyển.
Những thanh kim loại.
Va vào nhau.
Những tiếng kêu.
Những con cá lóc nào.
Ở.
Sẽ bị giật mình.
Chúi xuống bùn lẫn trốn.
Vô tình tạo ra.
Những bọt khí nổi lên mặt nước.
Sẽ nhanh chóng.
Mài giùm nôm.
Để bắt chúng.
Số người đi bắt theo kiểu này.
Ở huyện Mộc Hóa.
Tỉnh Long An.
Số lượng cá.
Hiện còn rất ít.
Cánh đồng nước.
Không được rôm rả như mọi năm.
Cuộc sống của ngư dân.
Trở nên khó khăn hơn.
Người chợt đáp.
Nhưng giá lại không vậy.
Mỹ có kế hoạch công bố các mức thuế mới.
Đối với hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc.
Thưa quý vị, sau đây là thông tin cập nhật về cơn bão số 6.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào chiều ngày hôm nay, ngày 16 tháng 9.
Bão số 6 đã đổ bộ vào phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Hồi 16 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,9 độ Vĩ Bắc, 112,5 độ Kinh Đông.
Ngay trên đất liền ven biển tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 140 km một giờ, giật cấp 15.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 300 km tính từ vùng tâm bão.
Phạm vi gió mạnh cấp 10 trở lên khoảng 130 km tính từ vùng tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, ở vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông tối nay còn có mưa bão.
Gió mạnh cấp 8, 9, giật cấp 10, 11, biển động rất mạnh.
Trong tối nay, ở vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ, phía Bắc vĩ tuyến 20 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 107,5 độ Kinh Đông.
Có mưa bão, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, đêm tăng lên cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 3 đến 4 mét, biển động mạnh.
Vào sáng ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng dẫn đầu đoàn công tác đã có buổi làm việc kiểm tra công tác phòng chống bão số 6 tại tỉnh Quảng Ninh.
Qua kiểm tra công tác chuẩn bị ứng phó với bão số 6 tại Quảng Ninh, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ghi nhận và đánh giá cao sự chủ động tích cực của các ngành, các cấp, các lực lượng.
Trong việc thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ, triển khai thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ được giao.
Phó Thủ tướng cũng biểu dương lực lượng công an, quân đội tại địa phương đã tích cực hỗ trợ người dân sẵn sàng ứng phó với mưa bão.
Đồng chí yêu cầu các lực lượng cần tiếp tục cảnh giác, sẵn sàng với mọi tình huống mưa lũ có thể xảy ra để bảo vệ tính mạng, tài sản của nhân dân và nhà nước.
Dù theo dự báo mới nhất, vùng tâm bão Mangkhut đổ bộ vào khu vực đất liền phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Tuy nhiên tại khu vực Bắc Vịnh Bắc Bộ vẫn có gió mạnh.
Phó Thủ tướng yêu cầu phải quản lý thật chặt tàu thuyền, phương tiện trên biển, tuyệt đối cấm phương tiện ra khơi khi mưa bão.
Đối với các phương tiện đã vào khu tránh bão, phải bố trí neo đậu đảm bảo an toàn, bố trí đủ lương thực thiết yếu, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy là cơn bão số 6 còn có tên quốc tế là bão Mangkhut sẽ không đổ bộ vào nước ta.
Tuy nhiên, cơn bão này vẫn còn những diễn biến phức tạp.
Một đặc điểm đáng lưu ý ở cơn bão này nữa, đó là sau bão sẽ có mưa lớn gây sạt lở, lũ quét cho các tỉnh miền núi phía Bắc.
Vì vậy, diễn biến của cơn bão này như thế nào? Những địa phương nào có thể bị ảnh hưởng của cơn bão Mangkhut?
Phóng viên chúng tôi đã có cuộc phỏng vấn nhanh với ông Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ngay trong chiều nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tính đến thời điểm hiện tại, cơn bão Măng Khuốt hay còn gọi là bão số 6 có diễn biến như thế nào ạ?
Đến giờ phút này thì cái cơn bão số 6 hay là tên quốc tế là cơn bão Mangkhut.
Thì đang tiếp cận gần với bờ của cái tỉnh Quảng Đông và Quảng Tây của Trung Quốc.
Tuy nhiên đây là một cái cơn bão mà cái phạm vi ảnh hưởng tương đối rất là rộng.
Do đó là chắc chắn là cái hoàn lưu của nó sẽ gây ra cái gió to ở cái khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Mà trong đó có số tỉnh của ven biển của chúng ta.
Và cái thứ hai nữa là cái tác động hoàn lưu nó sẽ trước, trong và sau.
Nó sẽ gây mưa.
Chúng ta vẫn không thể chủ quan cho rằng cái cơn bão nó không đổ bộ vào ta.
Mà ta lơ là cái công tác chuẩn bị sơ tán.
Rồi các kịch bản để an toàn toàn bộ cái tuyến ven biển.
Nhất là các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng và những cái tỉnh lân cận.
Đấy thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là chắc chắn cái hoàn lưu nó sẽ gây mưa.
Do đó đặc biệt chú ý đối với các hệ thống về hồ.
Trong đó nhất là các hồ thủy lợi của các cái tỉnh Đông Bắc.
Cái thứ hai nữa là các cái tuyến đê sung yếu.
Chúng ta phải chú ý.
Và cái thứ ba đó sản xuất nông nghiệp.
Giống như những cơn bão trước, sau bão thì thường xảy ra mưa lớn.
Và gây sạt lở những cái vùng núi phía Bắc.
Thì đối với cơn bão này thì các tỉnh miền núi cũng phải lưu ý những điều gì?
Mặc dù dự báo cái hoàn lưu của cái cơn bão số 6 này không xảy ra mưa quá lớn.
Nhưng cũng đủ lượng, nhất là các tỉnh Đông Bắc.
Để cùng với những cái hậu quả những đợt trước.
Mưa đã rất nhiều, nước đã ngập no đầy.
Ở trong các hệ thống về của các cái đồi núi khu vực.
Của các tỉnh miền núi phía Bắc.
Nhất là các cái tỉnh Đông Bắc của chúng ta.
Nên kỳ này cũng hết sức là đề phòng.
Nếu như có một cái lượng mưa cỡ khoảng 100 đến 150 li trên cái diện rộng.
Thì nhiều vùng cũng sẽ tiếp tục nguy cơ sạt trượt rất cao.
Chính vì thế do đó là chúng ta phải luôn luôn đề cao cái công tác cảnh giác này.
Bằng cách những cái nơi sung yếu thì vẫn phải tổ chức di dân.
Thế rồi cảnh báo, thế rồi là công tác chuẩn bị tích cực nhất.
Đối với cơn bão này thì những cái tỉnh nào mà có thể là bị ảnh hưởng nhiều nhất?
điều ý chúng tôi là các tỉnh bắc
Đặc biệt những cái tỉnh, một là các cái tỉnh phía Đông Bắc chúng ta.
Trong đó Quảng Ninh đặc biệt lưu ý.
Vì lý do là Quảng Ninh sẽ khả năng là sẽ.
Cái ảnh hưởng của hoàn lưu sẽ gây mưa lớn.
Mưa lớn mà trong khi các cái bãi xỉ, bãi thải.
Thế rồi là đề phòng cái tai biến địa chất ở cái vùng này.
Thế rồi là các cái tỉnh, một số tỉnh Đông Bắc.
Thí dụ Lạng Sơn, thí dụ như Thái Nguyên, thí dụ một số tỉnh.
Mà có các hệ thống hồ thủy lợi hiện nay đã đầy nước.
Mà dự báo vùng này sẽ mưa nhiều.
Thì những cái vùng này là phải rất là chú ý.
Vâng, xin được cảm ơn ông ạ.
Sáng hôm nay ngày 16 tháng 9, Bộ Công an vừa ra công điện.
Về việc ứng phó với bão số 6.
Gửi Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn, công an các tỉnh thành phố Bắc Bộ.
Từ Nghệ An trở ra và các đơn vị trực thuộc bộ.
Theo đó, Bộ Công an đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo triển khai thực hiện nghiêm túc công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Và công điện của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó với siêu bão.
Triển khai hiệu quả phương án ứng phó thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ.
Các phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn trụ sở cơ quan, doanh trại, trại tạm giam, nhà tạm giữ.
Trường giáo dưỡng, các mục tiêu kinh tế chính trị trọng điểm.
Do lực lượng công an canh gác bảo vệ.
Chủ động triển khai phương án bảo vệ an toàn hồ sơ, tài liệu, phương tiện, trang thiết bị làm việc.
Cột thu phát sóng của công an các đơn vị địa phương.
Để tránh thiệt hại do bão, mưa lũ gây ra.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện phối hợp cùng cơ quan chức năng tại địa bàn.
Triển khai các phương án đảm bảo an toàn cho người dân.
Công tác cứu nạn cứu hộ khi có yêu cầu.
Thực hiện công điện của Bộ Công an.
Lực lượng công an các địa phương đã triển khai các biện pháp sẵn sàng phòng chống bão số 6.
Cũng như hoàn lưu của bão.
Tại thành phố Hải Phòng, phòng cảnh sát đường thủy đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tổ chức đảm bảo an toàn cho người và phương tiện tại nơi neo đậu.
Tránh trú của tàu thuyền.
Thực hiện nghiêm lệnh cấm biển.
Sẵn sàng triển khai phương án sơ tán người dân.
Tại các khu vực lồng bè, chòi canh nuôi trồng thủy sản.
Cửa sông có nguy cơ bị sóng biển tàn phá ngập sâu.
Nhà không đảm bảo an toàn.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện tham gia ứng cứu khi có yêu cầu.
Còn tại Quảng Ninh, Công an tỉnh cũng đã chỉ đạo phòng cảnh sát đường thủy.
Thành lập các tổ công tác tổ chức nắm tình hình.
Tuyên truyền hướng dẫn kêu gọi tàu thuyền và người dân ở các khu nhà bè.
Tìm nơi tránh chú bão an toàn.
Sơ tán người già và trẻ em lên bờ trước khi bão đổ bộ vào địa bàn.
Trong khi.

Philippines vào ngày hôm nay thông báo.
Số người thiệt mạng do bão Mangkhut tại nước này đã lên tới ít nhất là 29 người.
Trong khi có đến hơn 5 triệu người bị ảnh hưởng.
Thưa quý vị và các bạn.
Bất kỳ ai trong cuộc sống cũng có những thời điểm gặp khó khăn.
Khi chúng ta đã trưởng thành và vững vàng hơn.
Thì kinh nghiệm để vượt qua những thử thách cũng nhiều hơn.
Tuy nhiên với những đứa trẻ có tâm hồn còn ngây thơ.
Khi gặp khó khăn và cần đến sự giúp đỡ.
Thì sự quan tâm chia sẻ của mọi người sẽ thật ý nghĩa với các bé.
Những hành động này có thể giúp cho trẻ có tâm lý tự tin và tích cực hơn với cuộc sống.
Mục An toàn sống ngày hôm nay sẽ đặt ra tình huống.
Khi một cô bé đi mua đồ mà bị thiếu tiền.
Nhờ tới sự giúp đỡ của mọi người.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Để khuyến khích một đứa trẻ tự lập với lòng tự trọng cao.
Hãy thử đặt lòng tin, sự khích lệ để con trẻ trở nên tự tin và cảm nhận mình được tôn trọng.
Liệu có bao nhiêu người sẽ quan tâm lời nói của một đứa trẻ?
Khi chúng đi mua hàng.
Và vô tình bị thiếu tiền.
Và đặt lòng tin vào chúng.
Nếu bạn gặp tình huống trên.
Bạn sẽ làm gì?
Giúp đứa trẻ hay bỏ qua như một chuyện nhỏ không đáng bận tâm.
Cùng theo dõi những ứng xử mà chúng tôi đã ghi lại được.
Con ơi, con mua cái gì?
Mua bánh trung thu. Con mua bánh trung thu à?
Con ơi, cái bánh trung thu ở nhà cô bán là 25.
Chứ không phải là 5.000. 5.000.
năm này con không mua được
Thôi con đi về con bảo bố mẹ con cho con thêm tiền.
sao mày có sang đây
Nhưng mà cô ơi, con có tiền mà.
Cô biết là con có tiền.
Nhưng mà 5.000 này thì không mua đủ.
Cái bánh trung thu này của cô.
Dù bị từ chối.
thế nhưng đứa gái vẫn kiên quyết trình bày lý do của mình

Bảo là cái bánh.
Trung thu ở nhà cô là 25.000, có 5.000.

Phúc Hậu.

Nhưng mà cô không biết con là ai cả. Thì bây giờ con chạy về nhà con xin bố mẹ con tiền. Thế xong rồi bố mẹ con đưa con đến đây mua bánh trung thu nhá, rồi cô bán cho con. Đi nhanh lên.
Vị khách vẫn tò mò.
Tiếp tục theo dõi câu chuyện giữa cô bé và nhân viên bán hàng.
Thế nhưng chưa có động thái gì.
Và vị khách đầu tiên này đã quyết định làm ngơ.
nhưng mà cô không biết con là ai
Làm sao mà cô bán chịu cho con để mà con giả cô được?
Cô bé vẫn tiếp tục.
Năn nỉ.
Phụ nữ áo trắng tiếp theo.
Cũng đang quan sát câu chuyện.
Và cũng dễ dàng bỏ qua cô bé với câu chuyện của mình.
Cô bé tiếp tục thuyết phục với lời lẽ tội nghiệp.
Và thêm một vị khách nữa, bỏ đi, bỏ qua câu chuyện cô bé.
Và đồng tình với nhân viên bán hàng.
Đã có rất nhiều ánh mắt ái ngại.
Chú ý tới cô bé.
Và đều khuyên cô bán hàng bỏ qua cô bé này.
Có vẻ như chưa ai tỏ ý muốn giúp đỡ bé gái này.
Và quan tâm tới câu chuyện của cô bé.
Liệu trong buổi sáng ngày hôm nay,
Cô bé 8 tuổi này có mua được bánh trung thu với 5.000 đồng hay không?
Cùng theo dõi trong phần tiếp theo.
Vẫn với tình huống tương tự.
Trước sự to tiếng của cô bán hàng.
Vẫn có những ánh mắt nhìn ái ngại.
Thế nhưng người đàn ông áo kè này có giúp đỡ cô bé không đây?
Con không có tiền thì làm sao mà con mua bánh trung thu được.
Con đi về đi.
Cho nhà cô còn bán hàng đi lên.
Đây, chú cho.
chú cho hai mươi
Cho 20.000. Anh ơi, thôi để nó về nó xin bố mẹ.
Và cô bé đã có một sự giúp đỡ đầu tiên.
Thực ra nhìn thấy nó tội quá.
Nó cứ đòi như thế thì đâm ra mình thấy thương thương.
Với cái đồ chơi thì mình không giúp.
Nhưng mà với cái bánh trung thu thì nó thích.
Thì mình thấy thương thương thì mình giúp.
Cô nói con không nghe thấy cái gì à? Bánh trung
Thu nhà cô 25.000.
Cô chả biết con là ai cả.
mà con có đến đây mà con có năm
5.000 làm sao mà con mua được bánh trung thu nhà mình?
Con đi về đi.
Để cho bà cô còn bán.
Nhưng mà con muốn mua bánh trung thu mà.
cô biết là như thế nhưng mà con không có tiền
Làm sao mà cô bán được bánh trung thu cho con?
Ông bảo con muốn ăn bánh trung thu.
Sao con lì?
Cô nói với con là cô không bán bánh trung thu cho con.
Nay người phụ nữ trung tuổi có vẻ khá ái ngại.
Khi chứng kiến câu chuyện của cô bé từ đầu.
Nhà con đâu? Nhà đâu?
Mẹ con tên gì?
Về mẹ nhá.
Con về mẹ con bảo mẹ ơi cho con thêm tiền để con mua.
Nhá. Nhưng con muốn ăn bánh trung thu.
À thế bên bà nói này.
Con về con bảo mẹ ơi cho con thêm tiền để con mua bánh trung thu nhá.
Ở đây không đủ tiền nghe chưa?
Con đi về đi, về bảo mẹ đi đi.
Con đi về đi, xong rồi con bảo bố mẹ con đưa con đến đây mua nhá.
Ở nhà đâu bán cà phê nào?
ở nhà đâu
Hả? Ra đây bà cho, ra đây.
Con đâu nào, đi xem nào. Xem cái thả con như thế này bao giờ mới
thả con đi
đâu nhà đâu
Chị bà xem nào.
Cuối cùng, cô bé đã nhận được sự quan tâm của người bà lần đầu gặp này.
Quả là một người bà ấm áp và tốt bụng.
Tại sao bác lại giúp em bé này ạ? Không.
Nó đi mua cái bánh nó thích.
Nó không có tiền thì bà cho tiền.
Lúc đấy thì bà thấy như thế nào bà?
Lo lắm.
Bác nghĩ như là cháu mình ấy.
Không làm gì con mẹ.
Mũ quay trung thu.
Con không có tiền.
Thì nhà con không bán chịu cho con được.
Bây giờ con đi về con bảo bố mẹ cho con.
Cho con thêm tiền nhá.
Xong rồi con đến đây rồi cô bán bánh trung thu cho con. Đây, con đi về đi, để cô còn bán hàng, nhà cô còn bao nhiêu khách. Con.

tiếp tục bán hàng
Còn mỗi.

Nhưng.

Đâu.
Bố mẹ đâu rồi?
Đi làm.
nhà có gần đây không
Lần này cô bé nhanh chóng nhận được sự giúp đỡ của một nam thanh niên.
Mua bánh trung thu về làm gì?
anh thích ăn bánh trung thu à
đâu em thích cái nào là để cho em à

Nào. Em thích bánh trung thu này đúng không? Lấy cái này nhá.
Mua hai cái cho chị em nhá.
Con cảm ơn chú chưa? Con cảm ơn chú.
Con ở đâu?

Chú đưa con về nhá.
Thậm chí, nam thanh niên còn sẵn sàng bỏ lại bạn gái để giúp đỡ đưa cô bé con về nhà.
Thực ra thì.
Mình thấy đơn giản lắm vì là.
Thấy là trẻ con thì bảo là ra hỏi bạn ấy đi.
Bảo bố mẹ là không có ở nhà.
Thì mình cũng nghĩ đơn giản bảo là.
Cầm 5.000 ra mua bánh trung thu cho em thôi.
Thì mình thấy.
Cái đấy chắc là bình thường trẻ con mà.
Chắc là thế thì mình giúp thôi.
Không có gì cả.
Mình rất thích trẻ con.
Nên là mình nhìn thấy em bé rất là đáng yêu.
Giúp đỡ, động viên và chia sẻ với trẻ.
Trong những lần trẻ gặp khó khăn.
Luôn là một cách giáo dục.
Và đem đến những bài học quý giá với bất cứ đứa trẻ nào.
Đôi khi chỉ là một sự giúp đỡ nhỏ cũng.
Và lạc quan hơn.
Mỗi đứa trẻ luôn có những lý do và suy nghĩ riêng của mình.
Đừng tiếc một hành động nhỏ.
Cho đi để nhận thêm nhiều điều ý nghĩa trong cuộc sống.
Tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị.
Vào hồi 13 giờ.
Ngày 16 tháng 9.
Vị trí tâm của cơn bão số 6.
Bão Mangkhut vào khoảng 21,5 độ Vĩ Bắc.

Trên vùng biển tỉnh Quảng Đông của Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Là mạnh cấp 14, giật cấp 16.
Trong 24 giờ tới.
Bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Và mỗi giờ đi được khoảng từ 25 đến 30 km.
chiều nay ngày mười sáu tháng chín
Bão số 6 đã đi vào đất liền phía nam tỉnh Quảng Đông của Trung Quốc.
Và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 h ngày 17 tháng 9.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới trên đất liền.
Phía nam tỉnh Quảng Tây của Trung Quốc.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo.
Bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Và mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó là một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của bão.
Ở vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Chiều và tối nay sẽ có mưa bão.
Gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Giật cấp 10, cấp 11.
Biển động rất mạnh.
Từ tối nay ở vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Có mưa bão, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, đêm.
Tăng lên cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 3 đến 4 m.
Biển động mạnh.
Đến với thời tiết trên đất liền.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 6.
Từ đêm nay, thời tiết tại các tỉnh miền Bắc của nước ta.
Có sự thay đổi đáng kể.
Khi mưa rông trên diện rộng sẽ xuất hiện.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to và rất to.
Tập trung chính tại các tỉnh vùng núi.
Vì vậy người dân nơi đây cần đề phòng.
Hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm.
Như là rông lốc và sấm sét.
Do có mưa nên nền nhiệt độ về đêm sẽ giảm nhanh, chỉ còn ở mức.
Dự báo không chỉ trong ngày mai mà mưa.
Sẽ còn kéo dài tại Bắc Bộ đến tận ngày 19.
Khi không còn chịu ảnh hưởng của hoàn lưu bão.
Thì mưa mới giảm nhanh.
Nên nhiệt độ trưa chiều chỉ đạt ở mức là 26 đến 29 độ.
Do có mưa lớn.
Nên tại khu vực vùng núi.
Người dân cần di rời sớm đến nơi an toàn.
Để tránh sạt lở đất.
Đồng thời chủ động thực hiện chẳng chống nhà cửa.
Để tăng độ vững chắc.
Không ra ngoài khi có mưa to gió mạnh để tránh bị cây đổ.
Tuyệt đối không ở lại trên các tròi canh.
Lồng bè nuôi trồng hải sản.
Đối với các tỉnh miền Trung, trong đêm nay và ngày mai, khu vực Bắc Trung Bộ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cũng sẽ chịu ảnh hưởng bởi rìa Tây Nam cơn bão số 6.
Khả năng xuất hiện mưa vừa.
Có nơi mưa to xuất hiện trở lại.
Cần đề phòng với hiện tượng lũ quét.
và sạt lở đất đá ven sông hồ.
Nên nhiệt độ ngày đêm tại đây.
Đạt ở mức là 22 đến 30 độ.
Phần còn lại tại các tỉnh.
Từ Quảng Bình đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết vẫn khá tốt.
Mưa rông chỉ xuất hiện rải rác, tập trung chính vào khoảng thời gian chiều tối và
Ban ngày thì có nắng.
Nhưng mức độ nắng không mạnh.
Với nền nhiệt độ ngày đêm là từ 22 đến 33 độ.
Lui xuống phía Nam.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Vẫn chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên mưa rông cũng sẽ tăng cả về diện và lượng.
Có nơi xuất hiện mưa vừa đến mưa to.
Cần chú ý trong cơn dông.
Có thể kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ.
Với nhiệt độ ngày đêm tại Tây Nguyên.
Là từ 20 đến 30 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 23 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Mây thay đổi.
Có mưa rào và rông rải rác.
Gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.